Tại Văn phòng Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội nghị.
Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 về báo cáo kết quả thực hiện.
Các chương trình mục tiêu quốc gia năm 2018 và xây dựng các nhiệm vụ trọng tâm năm 2019.
Tính đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2018, cả nước có gần 4.000 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó có 3 địa phương 100% số xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỉnh phê duyệt đề án chương trình mỗi làng xã một sản phẩm, qua đó đã góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế nông thôn.
Đặc biệt góp phần hoàn thành bộ tiêu chí quốc gia về xã nông thôn mới.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả thì vẫn còn có sự chênh lệch khá xa về xây dựng nông thôn mới giữa xã miền núi và vùng đồng bằng.
Nguyên nhân chủ yếu là do xã miền núi còn rất nhiều khó khăn, không huy động được nguồn lực xã hội hóa.
Nên khó hoàn thành xây dựng nông thôn mới theo mục tiêu đề ra.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng năm 2019, các bộ ngành trung ương cần phối hợp với các tỉnh, địa phương.
Đẩy mạnh chương trình xây dựng nông thôn mới tại các xã miền núi, nhất là các tỉnh còn nhiều khó khăn, tỷ lệ hộ nghèo cao.
Hiện chương trình cho vay vốn đối với hộ nghèo, mức cho vay còn thấp, chưa đáp ứng được nhu cầu sản xuất của người dân.
Các bộ ngành đề nghị xem xét nâng mức cho vay để hộ nghèo được tiếp cận với nguồn vốn.
Về vấn đề này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu cần mở rộng tín dụng chính thức nhằm đẩy lùi tình trạng tín dụng đen.
Đã từng xảy ra tại một số tỉnh địa phương trong thời gian vừa qua.
Năm 2019, cần tập trung tinh thần bứt phá đối với hai chương trình xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Nhằm hạn chế tái nghèo, tình trạng trục lợi chính sách, hướng tới giảm nghèo bền vững, hạn chế sự chênh lệch vùng miền trong phát triển kinh tế xã hội.